Văn phòng Chính phủ phải tiếp tục khẳng định vai trò là cơ quan tham mưu tổng hợp chuyên nghiệp hiện đại.
Vững vàng tin cậy cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo điều hành đất nước.
Văn phòng Chính phủ là cơ quan giúp truyền và giữ lửa tinh thần cải cách, xây dựng chính phủ kiến tạo.
Phát triển hành động, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống và Đại hội.
Thi đua yêu nước Văn phòng Chính phủ giai đoạn 2020-2025 diễn ra vào sáng nay.
Trong 75 năm qua, dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, dù với các tên gọi khác nhau.
Văn phòng Chính phủ cũng luôn vượt qua khó khăn thách thức, phấn đấu vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đảm nhận trách nhiệm nặng nề và hết sức vẻ vang là trực tiếp tham mưu, giúp việc, phục vụ Thủ tướng Chính phủ.
Chính phủ, cơ quan hành chính cao nhất của nhà.

Của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ trong chỉ đạo điều hành phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng yêu cầu Văn phòng Chính phủ phải tiếp tục khẳng định vai trò là cơ quan tham mưu tổng hợp chuyên nghiệp.
Hiện đại, vững vàng, tin cậy cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo điều hành đất nước.
Văn phòng Chính phủ là cơ quan giúp truyền và giữ lửa tinh thần cải cách, xây dựng chính phủ kiến tạo, phát triển, hành động, phục vụ người dân, doanh nghiệp. Văn phòng Chính phủ phải thực hiện tốt.
Đồng thời cả ba chức năng, nhiệm vụ chủ yếu là: một là tham mưu tổng hợp, giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ điều hòa, phối hợp, tổ chức các hoạt động chung của Chính phủ.
Giúp Thủ tướng Chính phủ lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành công hoạt động hiệu lực, hiệu quả của cả hệ thống hành chính nhà nước từ trung ương đến địa phương.
Làm sao chống cho được bệnh quan liêu xa dân, chúng ta chỉ thấy tốt trên giấy tờ, trên TV, còn người dân và doanh nghiệp.
Còn khó khăn, nhũng nhiễu. Điều chúng ta tránh chính là cái việc từ giấy tờ và hình ảnh đến cuộc sống của nhân dân, của phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu Văn phòng Chính phủ phải thường xuyên phối hợp có hiệu quả với các văn phòng Trung ương, các bộ, ngành, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các địa phương.
Các cơ quan tổ chức liên quan lắng nghe, tiếp thu ý kiến của người dân và doanh nghiệp trong quá trình nghiên cứu, chuẩn bị và hoàn chỉnh các đề.

Chính sách phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, đối ngoại, dự thảo văn bản quy phạm pháp luật để tham mưu kịp thời, khách quan, đúng quy định và nâng cao chất lượng của các văn bản chính sách được ban hành.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhằm ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, thực hiện phê bình và tự phê bình, làm tốt công tác đào tạo, bồi dưỡng, xây dựng đội ngũ cán bộ công chức của văn phòng có tài, có tầm, đặc biệt có đức, tận tâm, tận lực phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Thủ tướng lưu ý cán bộ công chức Văn phòng Chính phủ cần đề cao kỷ luật, kỷ cương công tác, tăng cường đoàn kết nội bộ.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm phục vụ nhân dân, thực hiện lời dạy của Bác Hồ, việc gì có lợi cho dân ta phải hết sức làm, việc gì có hại cho dân ta phải hết sức tránh.
Tại buổi lễ, Văn phòng Chính phủ đã phát động phong trào thi đua yêu nước giai đoạn 2020-2025 với chủ đề Kỷ cương, trách nhiệm, chuyên nghiệp, hiện đại, hiệu quả.
Cũng tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc tặng Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ và Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.